Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, Hiệp hội Nhân sâm Hàn Quốc và Công ty Cổ phần Sâm Việt VGC vừa tổ chức hội thảo quốc tế mang tên Phát triển sâm Việt Nam công nghệ cao lần thứ nhất tại Lâm Đồng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận, đánh giá, làm rõ các kết quả nghiên cứu trong thử nghiệm sâm Việt Nam, quy trình, kỹ thuật canh tác công nghệ cao và định hướng phát triển.
Nhân rộng mô hình đến các doanh nghiệp và người dân để hình thành vùng sản xuất sâm Việt Nam công nghệ cao tại Lâm Đồng.
Phù hợp quy hoạch tổng thể phát triển dược liệu đến năm 2020, định hướng đến năm 2030 và chương trình phát triển sản phẩm quốc gia đến năm 2020 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Qua quá trình khảo sát thực trạng trồng sâm Việt Nam và 5 năm thử nghiệm, nhiều chuyên gia, nhà khoa học trong nước và quốc tế cho rằng.
Trồng sâm Việt Nam bằng hạt trên đất bằng với mái che nhân tạo và công nghệ mới tại độ cao 1.400 m tại Lâm Đồng cho kết quả rất khả thi.
Năng suất, chất lượng cao, hàm lượng saponin vượt trội so tiêu chí dược điển Việt Nam.